Thưa quý vị, vùng áp thấp di chuyển nhanh về phía đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ.
Dưới hoàn lưu của vùng áp thấp kết hợp với không khí lạnh nên từ đêm qua khắp dọc miền Trung.
Từ Quảng Trị trở vào cho đến Phú Yên có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 hai trăm linh mm.
Trong đêm nay và ngày mai, khi vùng áp thấp đi vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ.
Nó tiếp tục gây mưa vừa mưa to diện rộng ở hầu khắp các tỉnh miền Trung, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tuy nhiên, vùng mưa lớn nhất sẽ là khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi.
Các tỉnh phía Bắc của Tây Nguyên như Con Tum, Gia Lai và phần phía Bắc của tỉnh Đắk Lắc.
Với lượng mưa phổ biến từ 70 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Với khu vực phía nam của Tây Nguyên và Nam Bộ, thuần túy chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên đêm nay và ngày mai có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Do vẫn còn có mưa nên nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên.
Đều chỉ phổ biến ở ngưỡng từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh miền Bắc, trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ trời ít mưa.
Nền nhiệt đêm ở các tỉnh vùng núi như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Duy trì ở mức trời rét là từ 18 cho đến 21 độ.
Còn ở vùng Trung Du và Đồng Bằng, nhiệt độ ở ngưỡng từ 22 đến 23 độ, trời lạnh.
Ngày mai miền Bắc trời có nắng về chiều nhưng nắng trong khối khí lạnh.
Nên nhiệt độ không cao, chỉ từ 29 cho đến 31 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 và biển động.
Ở phía bắc khu vực Vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.